Thông tin từ Công an Tp Hcm ngày hôm nay cho biết đã kết thúc điều tra vụ án, đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh.
Hay còn gọi là người mẫu Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng và Trần Xuân Đông về tội gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ 3 xe mô tô không rõ nguồn gốc, một flycam là phương tiện phục vụ hành vi.
Gây dối trật tự công cộng của bị can, nhiều giấy tờ xe giả và nhiều thiết bị điện tử là tang vật liên quan đến vụ án.
Kết thúc điều tra, ngày 6 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ban hành kết luận điều tra vụ án.
Đề nghị truy tố Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng, truy tố Trần Xuân Đông về tội gây rối trật tự công cộng.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Trần Thị Ngọc Trinh, Trần Xuân Đông đã nhận thức được hành vi vi phạm pháp luật của bản thân.
Bày tỏ mong muốn nhận được sự khoan hồng của pháp luật.